Chiều ngày 17 tháng 12, Đại học Sư phạm Hà Nội đã tổ chức tọa đàm ra mắt bộ sách giáo khoa Cánh Diều.
Dành cho học sinh lớp 1 theo chương trình phổ thông mới.
Bộ sách là kết quả hợp tác của nhà xuất bản Đại học Sư phạm Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Công ty Đầu tư Xuất bản Thiết bị Giáo dục Việt Nam.
Đây là bộ sách giáo khoa xã hội hóa đầu tiên tại Việt Nam, hiện thực hóa nghị quyết của Đảng và Quốc hội.
Về đổi mới chương trình dạy và học. Bộ sách giáo khoa Cánh Diều là bộ sách đầy đủ tất cả các môn học và hoạt động giáo dục dành cho học sinh lớp 1, gồm toán, tiếng Việt, tự nhiên và xã hội, đạo đức, âm nhạc, mỹ thuật, giáo dục thể chất, hoạt động.